Phố ở khắp Trung Quốc đang rơi vào tình cảnh bị phong tỏa để ngăn ngừa dịch lây lan. Vận động viên và thành viên khác của các đoàn thể thao cũng như phóng viên tham dự Thế vận hội.
Đều phải tiêm đầy đủ vaccine phòng covid mười chín mới được phép vào khu vực dành riêng cho Olympic.
Và được miễn cách ly đủ 21 ngày.
Những khu vực đặc biệt bao gồm làng Olympic, sân vận động, phương tiện vận chuyển, v.v.
Trước khi lên máy bay đến Bắc Kinh, các vận động viên và thành viên đoàn thể thao.
Cũng phải trình diện được hai xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 thực hiện trong thời gian gần.
Khi đặt chân đến sân bay ở Bắc Kinh.
Các vận động viên đều được kiểm tra nhiệt độ và xét nghiệm với mẫu phẩm lấy từ mũi và họng.
Sau đó, một xe buýt sẽ đưa họ đến địa điểm định trước.
Nơi họ chờ đợi 6 tiếng đồng hồ để nhận kết quả xét nghiệm.
Nếu kết quả là âm tính, họ sẽ đến những địa điểm đã được thông qua.
Những biện pháp phòng dịch cơ bản cũng được khuyến khích như phòng thông gió.
Và mọi người giữ khoảng cách 1 mét với nhau và 2 mét đối với các vận động viên.
Khẩu trang N95 phải được đeo ở môi trường ngoài trời.
Và trong nhà với vài trường hợp ngoại lệ như khi mọi người ăn uống.
Phòng ăn sẽ có vách ngăn và chỗ ngồi duy trì khoảng cách.
Ở những nơi khó giãn cách xã hội như thang máy, mọi người không được nói chuyện.
Nhiều nhân viên được giao nhiệm vụ đứng tại các địa điểm quan trọng để giám sát.
Và đảm bảo mọi người tuân thủ quy định phòng dịch.
Trở lại với điểm nóng Trung Quốc, theo Bộ Công Thương.
Mặc dù mở cửa cho các lô hàng thanh long xuất khẩu qua cửa khẩu Kim Thành 2 Lào Cai.
Nhưng Trung Quốc vẫn kiên định với chiến lược Zero Covid.
Nên kiểm tra rất gắt gao virus SARS-CoV-2 trên vỏ bao bì các lô hàng xuất khẩu.
Vì vậy, để xuất khẩu thanh long sang Trung Quốc không bị gián đoạn.
Vì các rủi ro liên quan đến dịch COVID-19.
Bộ Công Thương nhấn mạnh, vấn đề sống còn lúc này là giữ cho hàng hóa bao bì không bị nhiễm virus.
Nếu phía nước bạn lại phát hiện axit nucleic trên bao bì hay hàng hóa.
Thì họ có thể sẽ lại đóng cửa với trái cây Việt Nam.
Ông Nguyễn Như Tiệp, Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng Nông lâm sản.
Và Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng.
Nhấn mạnh về những yêu cầu kỹ thuật mà hải quan Trung Quốc yêu cầu.
Đối với hàng hóa nhập khẩu vào thị trường này.
Chỉ những cơ sở có tên trong danh sách được Trung Quốc công nhận.
Và từ vùng trồng được Trung Quốc công nhận thì mới được xuất khẩu sang Trung Quốc.
Hàng đi chính ngạch, hàng đi tiểu ngạch, hàng đi đường bộ hay đường thủy.
Đều phải đáp ứng những yêu cầu, không có phân biệt gì khác cả.
Ông Nguyễn Như Tiệp nhấn mạnh.
Ông Nguyễn Như Tiệp lưu ý, phía Trung Quốc gần đây xét nghiệm virus SARS-CoV-2.
Trên bao bì chứ không phải là trên bao bì trực tiếp bao gói sản phẩm.
Thực tế cho thấy virus SARS-CoV-2 đã được phát hiện trên bao bì ngoài.
Chứ không phải là trên thực phẩm là quả thanh long hay là bao bì trực tiếp đựng quả thanh long.
Cho đến nay, Trung Quốc chưa phát hiện SARS-CoV-2 trên thực phẩm.
Ngoài việc kiểm tra an toàn thực phẩm thì phía Trung Quốc lấy mẫu kiểm tra bao bì ngoài.
để xét nghiệm SARS cov hai.
Vì vậy, các đơn vị doanh nghiệp bên cạnh việc tuân thủ các yêu cầu về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Về xây dựng mã số vùng trồng, cơ.
Gói để đảm bảo yêu cầu về chứng từ gốc các lô hàng thực vật, động vật.
Đều phải có giấy chứng nhận kiểm định thực vật đối với thực vật.
và giấy chứng nhận về vệ sinh an toàn thực phẩm đối với thủy sản hoặc động vật.
Thì mới đáp ứng yêu cầu để hải quan Trung Quốc cho thông quan.
Ông Nguyễn Như Tiệp thông tin.
Xin được chuyển sang thông tin về tình hình COVID-19 trên thế giới.
Tại Trung Quốc, tuy số ca mắc Covid-19 có giảm.
Nhưng nước này vẫn chưa xác định được nguồn gốc lây lan của làn sóng Omicron mới nhất.
Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NHC vào ngày 15 tháng 1 báo cáo.
Ca mắc covid mười chín, giảm so với 201 ca một ngày trước đó.
Trong số 165 ca mới có 104 ca trong cộng đồng, giảm từ 143 ca ngày 13 tháng 1.
Được ghi nhận ở Hà Nam, Thiên Tân, Quảng Đông, Thiểm Tây và Chiết Giang.
Trung Quốc cũng báo cáo 25 ca mắc COVID-19 không thể hiện triệu chứng trong ngày 14 tháng 1.
Giảm từ 42 ca một ngày trước đó.
Các thành phố trên khắp Trung Quốc đã tăng cường cảnh giác về dịch Covid-19 trong bối cảnh.
Bắc Kinh sắp tổ chức Thế vận hội mùa đông ngày 4 tháng 2 tới đây.
Nhiều chính quyền địa phương khuyến cáo cư dân không ra ngoại thành nếu không cần thiết.
Trong khi hàng chục chuyến bay quốc tế và trong nước bị đình chỉ.
Mặc dù kiểm soát nghiêm ngặt, nhưng truyền thông nhà nước Trung Quốc ngày 15 tháng 1 đưa tin.
Bắc Kinh đã phát hiện một ca mắc COVID-19 tại quận Hải Điến.
Không rõ người này mắc biến thể SARS-CoV-2 nào.
Trung Quốc ghi nhận các ca mắc COVID-19 cộng đồng liên quan tới biến thể Omicron.
Rất dễ lây lan tại ít nhất 4 tỉnh và thành phố, bao gồm Thiên Tân, Hà Nam, Quảng Đông và Liêu Ninh.
Bắc Kinh cảnh báo Omicron làm tăng thêm rủi ro lây lan COVID-19 khi nhiều người.
Từ nước ngoài trở về Trung Quốc nhân dịp Tết Nguyên đán.
Tính đến ngày 14 tháng 1, Trung Quốc ghi nhận tổng cộng 104.745 ca mắc COVID-19.
Ca tử vong và 96.658 trường hợp phục.
Các nhà khoa học thuộc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh tỉnh Giang Tô.
Nhà dịch tễ học và virus học hàng đầu Trung Quốc Chen Wei và nhân viên của công ty.
CanSino Biologics đã tiến hành nghiên cứu trên 420 người đã tiêm hai liều Sinovac.
Kết quả cho thấy những người dùng liều tăng cường bằng vaccine dạng hít của CanSino.
Có phản ứng kháng thể trung hòa mạnh hơn 7 đến 11 lần so với những người tiêm mũi thứ ba Sinovac.
Khi so sánh với mũi ba Sinovac về phản ứng trước Delta.
Vaccine dạng hít của CanSino có khả năng trung hòa chéo cao hơn từ 18 đến 24 lần.
Sau 28 ngày sử dụng như liều tăng cường.
Nghiên cứu cũng chỉ ra ở những người dùng vaccine dạng hít CanSino làm liều tăng cường.
Có ít trường hợp phản ứng bất lợi như mệt mỏi, đau đầu, sốt, khô miệng hoặc sưng cổ họng.
Kết quả nghiên cứu được đăng trên nền tảng Preprint with The Lancet tuần trước nhưng chưa được bình duyệt.
CanSino, công ty có trụ sở ở Thiên Tân, Trung Quốc cho biết, vaccine dạng hít là phương pháp.
khó khăn khó khăn khó khăn
Và dễ dàng sử dụng với mục tiêu cung cấp bảo vệ nhanh chóng, thường xuyên và quy mô lớn.
Đây là vaccine sử dụng công nghệ vector, trong khi Sinovac là vaccine bất hoạt.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã khuyến nghị các quốc gia dùng vaccine bất hoạt để tiêm liều đầu tiên.
Nên sử dụng vaccine mRNA hoặc vector để tiêm liều thứ hai hay liều tăng cường nhằm bảo vệ tốt hơn.
Tuy nhiên, vaccine CanSino sẽ cần trải qua các thử nghiệm lâm sàng trước khi được phê duyệt.
Một thử nghiệm lâm sàng.
Ở người với 13.000 người đã tham gia đăng ký trên cơ sở dữ liệu Clinical Trials tháng trước.
Thử nghiệm nhằm đánh giá hiệu quả của vaccine dạng hít và nghiên cứu chính thức dự kiến hoàn thành vào tháng 4.